Xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân nơi phên dậu của Tổ quốc. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần. Sáng mùng 6 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm tới dự lễ khai mạc Hội thao truyền thống Bộ Tư lệnh Cảnh vệ lần thứ 34.
Với tinh thần thể thao trung thực, cao thượng và đoàn kết, trên 1.000 huấn luyện viên, vận động viên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tham gia tranh tài ở 21 nội dung của 7 môn thi đấu.
Đây là hoạt động nhằm biểu dương sự trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng cảnh vệ, hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân. Dẫn đầu đoàn công tác của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đến thăm tặng quà Tết cho các hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn, thương bệnh binh trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị chức năng.
Thực hiện đầy đủ kịp thời các chính sách, chế độ, tiêu chuẩn đối với các thương bệnh binh, các cấp công đoàn cần thực hiện tốt hơn nữa chính sách an sinh xã hội, khắc phục khó khăn để phát triển sản xuất, đồng thời tiếp tục quan tâm thực hiện các hoạt.
Động hỗ trợ người lao động khó khăn, người neo đơn, người có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê ăn Tết và phải trực tiếp thực hiện nhiệm vụ lao động sản xuất trong dịp Tết.
Gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc những ý kiến đóng góp tâm huyết của các đồng chí công an lão thành đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tới dự phát biểu động viên cán bộ, chiến sĩ, phóng viên, nhân viên báo Công an Nhân dân nhân dịp Tết Nguyên đán, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Những thành công chung của đất nước và những thành công của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp rất quan trọng của các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan báo chí và những người làm báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng mong muốn tiếp tục nhận được sự đồng hành của các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan báo chí, phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên trong năm 2023 và những năm tiếp theo để lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Quán triệt Nghị định 93 về quản lý, bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục phổ biến các quy định của nghị định đến các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp liên quan, khẩn trương xác định ranh giới, phạm vi các khu vực cửa khẩu đường hàng không, tiến hành đặt biển báo.
Quy định. Cùng với đó, sớm nghiên cứu đề xuất xây dựng thông tư hướng dẫn thi hành các nội dung của nghị định liên quan đến công tác công an, trong đó tập trung vào các biện pháp cụ thể bảo vệ an ninh trật tự tại cửa khẩu, đường hàng không. Làm việc với Ban chỉ đạo đề án 06 tỉnh Điện Biên, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ đề nghị toàn bộ công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và gia đình sử dụng tối đa dịch vụ công trực tuyến, nắm rõ có bao nhiêu dịch vụ công trực tuyến đang sử dụng, hiểu được những quyền lợi khi sử dụng dịch vụ công. Đối với những điểm bị nghẽn về điện, đường truyền internet thì phải triển khai thực hiện theo điểm tập trung tại các thôn bản, trung tâm xã có điện và internet.
quán triển nghị định chín mươi ba về quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu đường hàng không thượng tướng lương tâm quang ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an đề nghị cục quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục

Thủ đoạn hoạt động của tội phạm thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng diễn biến theo chiều hướng gia tăng về số vụ. Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự. Vì vậy người dân cần nâng cao cảnh giác và phối hợp với cơ quan công an.
Trong việc đấu tranh tố giác tội phạm.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão, Công an thành phố Cà Mau đã triển khai nhiều biện pháp tăng cường.
Tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp độ xe hay thay đổi tính năng, kết cấu của phương tiện gây.
Mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Tính từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 7 tháng 1 năm 2023, Công an thành phố Cà Mau đã phát hiện xử lý 15 trường hợp vi phạm.
Trong đó 4 trường hợp tự ý thay đổi đặc tính của xe, một trường hợp điều khiển xe một bánh.
3 trường hợp lạng lách, 7 trường hợp tự ý thay đổi hình dáng, bộ phận giảm thanh.
Nhằm có thể tăng tốc độ nhanh chỉ trong thời gian ngắn và tạo ra âm thanh lớn.
Nguy hiểm hơn, có trường hợp đối tượng còn tháo bỏ hệ thống phanh của xe.
Đáng lưu ý là hầu hết các xe vi phạm đều là do các thanh thiếu niên điều khiển.
Riêng trong ngày hôm qua mùng 7 tháng 1, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện lập biên bản 5 trường hợp vi phạm.
Về các lỗi nêu trên tại khu đô thị Minh Thắng thuộc địa bàn phường 9 thành phố Cà Mau.
Đây là nơi các thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập, sau đó tổ chức chạy rú ga, nẹt vô.
gây mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Các trường hợp trên sẽ bị xử lý nghiêm nhằm lặp lại trật tự an toàn giao thông.